Hệ thống công trình thủy lợi lớn nhất miền Bắc, Bắc Hưng Hải đang bị ô nhiễm nghiêm trọng từ nhiều năm nay và chưa có giải pháp xử lý dứt điểm.
Chính vì vậy, ngày hôm nay, ngày 13 tháng 11, đoàn công tác Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tiến hành kiểm tra tình trạng ô nhiễm nguồn nước tưới cho nông nghiệp trong hệ thống thủy nông Bắc Hưng Hải.
Cống Xuân Thụy là tuyến kênh lấy nước đầu nguồn để đổ vào hệ thống Bắc Hưng Hải.
Theo báo cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải, hiện hệ thống thủy lợi này đang phải tiếp nhận 100% nước thải sinh hoạt chăn nuôi, làng nghề và 70 đến 80% nước thải công nghiệp.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh không đạt yêu cầu thải vào hệ thống thủy lợi.
Kiểm tra tình hình ô nhiễm hệ thống thủy nông Bắc Hưng Hải, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định ô nhiễm nguồn nước tưới ở đây đã đến mức báo động. Đối với.

Các chuyên gia khẳng định nhiều chỉ tiêu ô nhiễm vượt ngưỡng cho phép và không đạt chuẩn tưới cho nông nghiệp. Tình trạng này đang đòi hỏi các địa phương cần phải có giải pháp kiểm soát các nguồn xả thải hệ thống này.